các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đó ngọn lửa tiếp tục bùng phát dữ dội và cháy lan sang nhiều tàu khác neo đậu gần đó.
Các tàu đánh bắt hải sản sau khi cháy thì đã bị đứt dây và trôi giạt theo nhiều hướng khác nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại.
Tại quốc lộ 4C thuộc tổ 5 phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển lâm sản trái phép. Kiểm tra xe ô tô.
tại quốc lộ bốn c thuộc tổ năm phường quang trung tp hà giang tổng quan tp hà giang đã phát hiện bắt giữ vận chuyển lâm sản trái phép